Công an tỉnh Thanh Hóa vừa tạm giữ hình sự ông Nguyễn Văn Long, 51 tuổi, thường vụ huyện ủy.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Hậu Lộc và ba người khác để điều tra về hành vi đánh bạc.
Trước đó khoảng 23 h ngày 31 tháng 5, ông Nguyễn Văn Long và ba người này bị lực lượng phòng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh Thanh Hóa bắt quả tang đang đánh bạc trong phòng làm việc tại trụ sở Ủy ban Nhân dân huyện Hậu Lộc.
Tại hiện trường, công an thu giữ trên chiếu bạc 92 triệu đồng, hai bộ bài tú lơ khơ và một số tăng vật có liên quan đến vụ đánh bạc.